Trước diễn biến phức tạp, tại Hà Nội khi số ca mắc mới mỗi ngày liên tục thiết lập kỷ lục mới.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định.
Hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Đã có một số chỉ đạo trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ông Đinh Tiến Dũng cho biết, Thành ủy, Ủy ban nhân dân đã chỉ đạo tập trung tối đa.
Cho tuyến cơ sở để phòng chống dịch, đặt y tế cơ sở là trọng tâm để thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ.
Ngành y tế phải có hướng dẫn về chuyên môn, nhất là trang thiết bị và con người cho các trạm y tế.
Từng phường xã thị trấn phải có phương án cụ thể để chuẩn bị cơ sở vật chất và nhân lực.
Tương ứng với số lượng trạm y tế lưu động sẵn sàng triển khai khi số ca F tăng mạnh.
Nơi nào cần phải tổ chức thiết lập vận hành ngay, nơi nào chưa cần phải có tập huấn.
Diễn tập để khi có động lệnh là triển khai bố trí nhanh nhất.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng nêu rõ, chúng ta phải quyết định tổ chức thực hiện theo hướng.
Lấy y tế cơ sở làm nòng cốt để chiến thắng dịch bệnh.
Quá trình thực hiện vừa làm vừa đánh giá, rút kinh nghiệm để tổ chức diện rộng toàn thành phố.
Bí thư Thành ủy giao cho Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo toàn diện việc tổ chức các phương án bố trí trạm y tế lưu động.
Tăng cường năng lực y tế cơ sở, đáp ứng cấp độ dịch, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Trước mắt, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và Đảng đoàn Hội đồng nhân dân thành phố phối hợp.
Tháo gỡ ngay các khó khăn vướng mắt về cơ chế, chính sách mua sắm vật tư.
Máy xét nghiệm, thiết bị y tế để tăng cường cho bệnh viện cấp huyện.
Nâng cao năng lực xét nghiệm, khắc phục việc trả mẫu chậm, quá tải.
Xây dựng cơ chế chính sách trả thù lao cho lực lượng y bác sĩ về hưu, sinh viên ngành y được huy động.
Ông Đinh Tiến Dũng đề nghị toàn hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở và người dân thủ đô.
Cần tiếp tục vào cuộc quyết tâm bảo vệ thủ đô trước dịch bệnh.
Đặc biệt là không để vì chủ quan trong những dịp lễ lớn như Noel, Tết Dương lịch.
Mà làm lây lan dịch bệnh trên diện rộng.
Các phường xã, thị trấn tiếp tục phát huy mạnh mẽ vai trò của cả tổ, nhóm covid 19 cộng đồng.
Hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Đặc biệt là khi mức độ tiêm phủ vaccine phòng COVID-19 đủ hai mũi khá cao.
Các quận huyện thị xã sẽ thực hiện các biện pháp theo nghị quyết số 128 nqcp của chính phủ.
Để bảo đảm linh hoạt theo diễn biến của dịch và từng địa bàn cụ thể, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Trong hội nghị của thành phố mới đây, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Năm 2021, tình hình thành phố phức tạp, chủ yếu do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tuy khó khăn nhưng đến nay, một số chỉ tiêu quan trọng đã hoàn thành.
Trong bối cảnh phức tạp, Hà Nội đã phải thực hiện 4 đợt giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, công tác an sinh xã hội luôn được bảo đảm.
Toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc một cách thực chất.
Về kế hoạch năm 2022, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh đến trách nhiệm người đứng đầu các sở, ngành địa phương.
Đặc biệt, người đứng đầu từng địa bàn phải chịu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục thực hiện tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, phòng chống hiệu quả dịch COVID-19.
Nêu một số bất cập trong công tác phòng chống dịch COVID-19 hiện nay.
Nhất là về các trạm y tế, Bí thư Thành ủy chỉ đạo phát động hệ thống chính trị cơ sở.
Các đoàn thể tham gia giám sát việc điều trị F, cách ly F1 tại nhà.
Căn cứ vào dân số và yêu cầu phòng chống dịch theo từng địa bàn để tăng cường thêm trạm y tế lưu động.
Đáng chú ý, Bí thư Hà Nội nhấn mạnh phải làm quyết liệt hơn nữa, nếu không số ca mắc sẽ tiếp tục tăng cao.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, nhất là dịp lễ Noel và Tết Dương lịch năm.
2022, Hà Nội sẽ xây dựng kịch bản, phương án ứng phó khi số ca F0 tăng lên 2.000 và 3.000 ca trên một ngày.
Đồng thời, khuyến cáo hạn chế tập trung đông người, bảo đảm an toàn phòng chống dịch trên toàn địa bàn thành phố.
Nhất là tại các điểm vui chơi, nơi thường tập trung đông người vào những ngày lễ lớn.
Thông tin liên quan tới chỉ đạo của Thủ tướng về việc ngăn chặn, đẩy lùi ca bệnh COVID-19 nặng và ca tử vong.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu Bộ Y tế tìm ra giải pháp cho vấn đề này.
Mới đây, Văn phòng Chính phủ ban hành công văn số 9136 nêu rõ, để tiếp tục triển khai.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế tổ chức hội nghị với các chuyên gia.
Nhà khoa học trong tháng 12 năm 2021 để có giải pháp ngăn chặn, kiểm soát.
Đẩy lùi các trường hợp mắc COVID-19 chuyển nặng và tử vong.
Cùng với đó, Văn phòng Chính phủ cũng ban hành công văn số 9144 truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo các biện pháp đẩy nhanh chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Báo cáo số lượng vaccine phòng COVID-19 về trong tháng 12 năm 2021 để tiêm đủ so với nhu cầu.
Việc triển khai xã hội hóa thuốc điều trị COVID-19 và đưa vào bình ổn giá.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 16 h ngày 13 tháng 12 đến 16 h ngày 14 tháng 12.
Cả nước ghi nhận 15.220 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh, thành phố.
Trong đó, Cà Mau có số ca mắc nhiều nhất cả nước với 1.011.
Trong ngày có hơn 4.500 ca khỏi và 252 trường hợp tử vong.
Như vậy, từ đầu đợt dịch đến nay, nước ta ghi nhận 1.443.648 ca nhiễm.
Riêng đợt dịch thứ tư là 1.438.207 ca, 1.060.400.
Và 28.333 ca tử vong.
Liên quan tới tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội, theo kế hoạch của thành phố.
Thành phố Hà Nội sẽ mở rộng tiêm phòng vaccine covid mười chín cho trẻ em.
Và đầu tư nâng cấp xây dựng hàng loạt bệnh viện, trạm y tế từ đầu năm 2022.
Mới đây, tại hội nghị triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước, biên chế hành chính, sự nghiệp và phát động thi đua năm 2022.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã công bố quyết định số 15.
Do Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký về việc.
Giao chỉ tiêu kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán thu chi ngân sách năm 2022.
Hà Nội đề ra 8 nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu, trong đó Hà Nội sẽ thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Của Trung ương, Chính phủ, Bộ Y tế về các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Xây dựng và thực hiện nghiêm chỉ tiêu thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong các ngành, lĩnh vực, hoàn thành cải tạo, nâng cấp Bệnh viện Đa khoa.
Sơn Tây đẩy nhanh tiến độ dự án xây dựng Bệnh viện Nhi Hà Nội giai đoạn 1.
Dự án nâng cấp bệnh viện đa khoa huyện Thường Tín giai đoạn 1.
Thành phố Hà Nội xác định năm 2022 cần tập trung nâng cao năng lực xét nghiệm.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội và có các giải pháp phân luồng.
Phân tuyến trong công tác xét nghiệm nhằm đảm bảo nhanh, chính xác.
Kịp thời cho công tác phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời, xem xét chính sách đặc thù.
Hỗ trợ đối với các nhân viên y tế cơ sở.
Đáng chú ý, thành phố Hà Nội tiếp tục tiêm phòng vaccine COVID-19 để đạt miễn dịch cộng đồng.
Và mở rộng tiêm vaccine cho trẻ em từ đầu năm 2022.
Năm 2022, thành phố Hà Nội sẽ đẩy mạnh việc dạy, học trực tuyến trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tiếp tục sắp xếp tổ chức bộ máy, kỷ cương hành chính, phê duyệt đề án vị trí việc làm.
Sắp xếp các chỉ cục, đơn vị sự nghiệp.